Hội nhập quốc tế đang mang lại những đổi thay và cơ hội ngày một lớn hơn cho cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt trong lĩnh vực công nghệ cao.
Trong đó, Việt Nam hiện nổi lên là địa điểm lý tưởng để trở thành người đi đầu trong lĩnh vực này.
Và trở thành thung lũng Silicon ở khu vực Đông Nam Á.
Đó là nhận định được đưa ra bởi Asia Correspondent, trang tin chuyên viết các bài phân tích về khu vực châu Á.
Theo bài viết trên trang Asian Correspondent, triển vọng trên của Việt Nam có được là nhờ chính sách giáo dục thành công trong thời gian qua.
Sự hỗ trợ của chính phủ và một môi trường thuận lợi cho giới doanh nghiệp.
Trong đó phải kể đến khu vực dự án thung lũng Silicon đầy tham vọng do Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam tài trợ.
Nhằm đưa đất nước trở thành một quốc gia lớn trong nền kinh tế số.
Thêm vào đó, sức hấp dẫn của Việt Nam được hỗ trợ bởi lực lượng lao động hiểu biết về lĩnh vực công nghệ.
Chi phí rẻ và năng suất hơn các nước trong khu vực AEC.
Các học sinh trung học tại Việt Nam có kỹ năng tin học rất xuất sắc.
Tôi đã chứng kiến những bài kiểm tra mà các em thực hiện trên lớp.
Có thể nói một nửa số học sinh lớp 11 của Việt Nam có thể qua được bài phỏng vấn đầu vào của Google.
Trong năm 2016, giám đốc điều hành của Google, ông Sundar Pichai đã có chuyến thăm Việt Nam và cam kết.
Sớm đưa Việt Nam trở thành thị trường quan trọng của Google.
Việt Nam sẽ sớm trở thành một trong những thị trường quan trọng nhất của Google.
Chúng tôi sẽ sớm đào tạo 1.400 kỹ sư công nghệ thông tin cho Việt Nam.
Theo Asian Correspondent, Việt Nam đang nổi tiếng trong khu vực là một trung tâm sản xuất các thiết bị điện tử.
Cho các tập đoàn nổi tiếng hàng đầu thế giới của Hàn Quốc, Nhật Bản như Samsung, LG Electronics, Panasonic và Toshiba.
Tuy nhiên, hiện nay trọng tâm của Việt Nam là chuyển đổi từ vị thế của một nhà sản xuất hàng đầu các thiết bị điện tử.
Trở thành một trung tâm nghiên cứu, sáng chế và phát triển.